trước đó sau huyện ba vì là vùng xanh không xuất hiện thêm ca f
nên đây là địa phương duy nhất được hà nội cho phép đón học sinh trở lại trường
bắt đầu với khuôn lớp chín
về tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố sở y tế hà nội cho biết

Hiện thêm 146 ca dương tính SARS-CoV-2, trong đó có 19 ca cộng đồng. 146 ca bệnh này phân bố tại 17 trên 30 quận huyện, trong đó tại huyện Ba Vì ghi nhận.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội, dịch bệnh đã có những diễn biến vô cùng phức tạp. Số ca F0 tại thành phố vẫn sẽ tiếp tục gia tăng.
Vì còn nhiều chùm ca bệnh giải rác ở nhiều quận huyện, cũng như các ca tại cộng đồng.
Cơ quan chức năng đã và đang tiếp tục rà soát phòng chống dịch để không làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
F sẽ còn gia tăng, nguy cơ đến đâu khoanh vùng đến đó.
Ở thời điểm hiện tại, Hà Nội đang có 12 ổ dịch hoặc chùm các bệnh phức tạp.
Và vẫn tiếp tục ghi nhận f.
Số f thấp nhất là ổ dịch Phú Vinh, An Khánh với 14 ca.
Và cao nhất là ổ dịch Bạch Chữ, Tiến Thắng với gần 200 F.
Sự phức tạp của các ổ dịch, ngoài số ca bệnh được ghi nhận.
Có liên quan đến đặc điểm dân cư ở khu vực xảy ra dịch.
Tuy nhiên đã là ổ dịch thì đều cần phải được chú trọng khoanh vùng, xử lý.
Về biện pháp chống dịch, theo ông Tuấn, Hà Nội sẽ bám sát theo chỉ đạo chung của chính phủ.
Xử lý các ổ dịch theo nguyên tắc nguy cơ đến đâu, khoanh vùng đến đấy.
Chuyên gia này cũng khẳng định rằng Hà Nội sẽ không giãn cách phong tỏa diện rộng như trước đây.
Về tổng thể, các biện pháp chống dịch sẽ căn cứ theo đánh giá cấp độ dịch đã được chính phủ quy định.
Bên cạnh đó, với từng khu vực, thành phố sẽ có sự điều chỉnh linh hoạt để phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Trước đó, một lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho hay.
Thời điểm hiện tại chưa phù hợp để thủ đô tiến hành cách ly, điều trị F1, F tại nhà.
Phân tích rõ hơn, theo vị lãnh đạo này, trước hết, dù các bệnh gia tăng trong thời gian trở lại đây.
Nhưng Hà Nội vẫn đang đảm bảo đủ nguồn lực để cách ly F1 và điều trị F tập trung.
Nguyên nhân thứ hai, theo vị này, đặc thù Hà Nội đất chật người đông.
Nhiều trường hợp các f khó có thể đảm bảo đủ điều kiện an toàn khi tiến hành cách ly điều trị tại nhà.
Lãnh đạo CDC Hà Nội cho hay, để thích ứng với dịch covid mười chín.
Hà Nội đang xây dựng phương án điều trị các f không có triệu chứng tại các trạm y tế lưu động để giảm tải cho các bệnh viện.
Mỗi quận, huyện, xã phường sẽ có trạm y tế lưu động để phục vụ công tác điều trị f không triệu chứng.
Bên cạnh đó, thành phố cũng phát hiện hơn 100 trường hợp là người về từ các tỉnh thành có dịch.
Trong đó chủ yếu là các tỉnh thành phía Nam như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai.
Hơn 100 ca này có hộ khẩu thường trú phân bố tại 24 quận huyện.
Bên cạnh đó, thành phố ghi nhận 66 ca nhiễm thứ phát.
Do tiếp xúc gần hoặc liên quan tới những người này.
Hà Nội cũng phát hiện nhiều F trong cộng đồng thông qua sàng lọc ho sốt.
Sau đó CDC Hà Nội cũng yêu cầu tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội.
Khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường, xã nơi lưu trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm sars cov hai miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh covid mười chín.
Cùng với đó, việc tiêm vaccine dự kiến đến ngày 20 tháng 11, hoàn thành tiêm trả vaccine mũi 2 cho người trên 50 tuổi.
Hiện tại thành phố có 6 chùm ca bệnh.
Về công tác giả soát người về từ vùng dịch, Hà Nội đã giả soát được hơn 9 người về từ các tỉnh phía Nam.
Phát hiện 50 trường hợp mắc, trong đó có 32 người tiêm đủ hai mũi vaccine.
Về tiêm trả mũi 2 cho người trên 50 tuổi, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Đến ngày 15 tháng 11, khoảng 1 triệu người trên 50 tuổi đến lịch tiêm mũi.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội khẳng định khi đến ngày 15 tháng 11.
Thành phố sẽ hoàn thành tiêm trả mũi 2 vaccine COVID-19 cho khoảng 1 triệu người trên 50 tuổi trong vòng 5 ngày.
Tại buổi làm việc, thành phố Hà Nội kiến nghị chính phủ bố trí sớm đủ vaccine phòng COVID-19 cho thành phố.
Bốn triệu liều, trong đó số liều vaccine để tiêm trả mũi hai và số người dân trở về Hà Nội.
Sau thời gian giãn cách dự kiến khoảng 2,7 triệu liều.
Số liều để tiêm cho trẻ em từ 12 đến 18 tuổi khoảng 1,7 triệu liều.
Thành phố cũng kiến nghị chính phủ chỉ đạo Bộ Y tế có hướng dẫn cụ thể về cách đánh giá cấp độ dịch.
Tại cấp huyện, tỉnh. Hiện nay theo hướng dẫn mới chỉ có đánh giá ở cấp xã và nhỏ hơn.
Để trên cơ sở đó có các biện pháp thích ứng, phù hợp và linh hoạt.
Tiếp tục cập nhật phác đồ điều trị, hướng dẫn cụ thể về tần suất.
Và tỷ lệ thực hiện xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 đối với các nhóm đối tượng.
Quý vị khán giả vừa theo dõi tin tức Covid mới nhất trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Mặc dù đã tiêm đủ hai mũi, nhưng quý vị không nên chủ quan về dịch bệnh xung quanh.
và thực hiện đúng 5K theo quy định của Bộ Y tế.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.